Tình hình dịch bệnh COVID-19 kéo dài đang đầy doanh nghiệp thủy sản vào tình trạng khó khăn về vốn.
Cho hoạt động sản xuất kinh doanh. Các doanh nghiệp trong ngành hàng này cũng đã đề xuất.
Các chính sách để tiếp cận vốn, giảm chi phí, vượt qua khó khăn.
Hiệp hội Thủy sản Việt Nam cho biết, hiện nay nhiều doanh nghiệp đang rất cần nguồn vốn vay.
Ngân hàng lớn, trong khi các ngân hàng lại đưa ra rất nhiều tiêu chí khó thực hiện.
Trong giai đoạn khó khăn hiện nay, các doanh nghiệp thủy sản đều đề xuất ngân hàng cần có gói.
Tín dụng lãi suất ưu đãi nhỏ hơn 5% một năm cho các doanh nghiệp sản xuất vay và giảm thiểu.
Chi phí lưu kho do hàng hóa chậm tiêu thụ, đồng thời giảm lãi suất tiền vay cho các khoản vay.
Giải ngân từ ngày 1 tháng 2. Các doanh nghiệp thủy sản cũng đề xuất các ngân hàng nới lỏng các điều kiện.
Cho vay như áp dụng tài sản thế chấp bảo đảm theo tỷ lệ, giảm quy trình thủ tục, điều kiện về thế chấp tín chấp.